Lực lượng phòng không Nga ngày hôm qua đã bắn hạ một máy bay không người lái của Ukraine.
Đang bay về phía một mục tiêu không xác định ở thủ đô Moscow.
Và đây là vụ việc mới nhất trong một loạt các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái nhằm vào Moscow.
Bộ Quốc phòng Nga cho hay chiếc máy bay không người lái.
Phía tây Moscow, không có thương vong và thiệt hại trong vụ việc.
Trước đó, thì sân bay Vnukovo và sân bay Kaluga cách Moscow khoảng 150 km về phía tây nam.
Đã bị đóng cửa tạm thời do nghi ngờ có một máy bay không người lái.
Hiện cả hai sân bay này đã hoạt động bình thường trở lại.
Các cuộc không kích bằng máy bay không người lái vào sâu bên trong của nước Nga đã gia tăng.
Kể từ khi một máy bay không người lái bị phá hủy ở Điện Kremlin hồi đầu tháng 5.
Một khu kinh doanh ở Moscow vừa bị tấn công hai lần vào đầu tháng 8 này.
Một tàu chở nhiên liệu và một căn cứ hải quân của Nga trên Biển Đen mới đây cũng bị tấn công.
Ukraine thường không bình luận về việc ai đứng sau các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào lãnh thổ của Nga.